Liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa vừa ra quyết định khởi tố 24 bị can.
Và áp dụng các biện pháp ngăn chặn theo quy định để điều tra xử lý.
Chiều ngày 14 tháng 3, tại khu vực thi công tuyến đập đầu mối của thủy điện Mây Hồ.
Thuộc xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa do chưa thống nhất được đơn giá hỗ trợ.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ là chủ đầu tư với một số hộ dân trên địa bàn.
Nên các hộ dân đã ngăn cản không cho thi công.
Đơn vị thi công đã thuê Hoàng Quang Trương đến bảo vệ công trường.
Tại đây thì Trương đã liên hệ với một số đối tượng và thu nạp khoảng 60 người từ nhiều địa phương khác nhau.
Trương cùng đồng bọn cũng chuẩn bị hàng chục tiếp sắt để làm hung khí ngăn cản người dân.
Vụ ẩu đả giữa hai bên đã khiến 17 người dân và 9 người của Trương bị thương tích.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, công an thị xã Sapa đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương vận động giải tán đám đông.
Và đưa các đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Sau khi truy tìm đánh đập bạn gái ép về sống chung không thành.
Đối tượng đã có hành động man dợ là dùng dao cắt cổ tay cháu ruột của bạn gái mới chỉ 3 tuổi.
Khiến cháu đứt gân tay, mạch máu.
Vụ việc gây xôn xao dư luận này xảy ra ở Quảng Ngãi.
Và hiện đang được công an huyện Nghĩa Hành khẩn trương điều tra.
Chiều 25 tháng 3, trong lúc hai con ruột của anh Trần Văn Dương ở thôn Phú Châu, xã Hành Đức.
Huyện Nghĩa Hành đang xem TV trong nhà.
Thì một đối tượng lạ mặt đeo khẩu trang đi bộ vào nhà.
Và dùng dao cắt cổ tay cháu Trần Thiên An, 3 tuổi, gây thương tích sức khỏe 35.
Đứt dây thần kinh giữa cổ tay trái, đứt động mạch quay cổ tay trái.
Đứt gân gấp ngón 2, 3 và gân gấp ngón cái dài.
Nó chưa biết gì hết, nó mới có ba mươi mấy tháng, 30 tháng mà cắt nó đứt hết dây gân như vậy đó.
Thì thấy nó quá đáng thương cho đứa nhỏ.
Thời điểm xảy ra vụ việc thì chỉ có hơi.
Cháu nhỏ ở nhà, hàng xóm láng giềng thì không có ai mà biết về cái thông tin về đặc điểm.
Cũng như về cái phương tiện của đối tượng.
Tuy nhiên là với cái bàn có biện pháp nghiệp vụ.
Và với cái tinh thần cương quyết tấn công trấn áp tội phạm trong đêm.
Chúng tôi đã rà soát có mối quan hệ của người thân thích của cháu bé.
Rồi là rà soát để xác minh về cái.
Có cái mâu thuẫn của gia đình anh Dương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nghĩa Hành đã làm rõ đối tượng Trương Quang Cường.
Tuổi, ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Đối tượng đã khai nhận hành vi man dợ của mình.
Hai đứa nhỏ đang ở ngồi, nó ngồi chơi gần kế cái cửa.
Thì tìm gì không có thì lúc đó suy nghĩ.
Cầm vô lon là cảnh cho gì gì thôi, cảnh báo gì gì mà không ngờ là nó đi quá quá xa.
Biết, chị Trần Thị Diệp, 31 tuổi, là em ruột của anh Trần Văn Dương.
Bỏ nhà đi nhiều năm qua và có thời gian sống như vợ chồng với đối tượng Trương Quang Cường.
Do đối tượng bạo hành đánh đập nên chị Diệp đã bỏ trốn không sống với Cường.
Đối tượng Cường đi tìm và hăm dọa hành hung chị Diệp cùng người thân.
Sau khi nghe bắt được đối tượng là bà con ở đây họ rất mừng.
Tính ra chưa được mười mấy tiếng đồng hồ là anh em đã làm việc ra sự việc rồi.
Đó làm rõ được cái sự việc của cái đối tượng mà hành hung cháu.
Công an huyện Nghĩa Hành.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Trương Quang Cường.
Về tội cố ý gây thương tích và đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý nghiêm đối tượng.
Có hành động man rợ đối với trẻ em.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình đã qua đời do bị thương nặng sau tai nạn giao thông.
Trên cao tốc tp hcm Trung Lương vào sáng nay 29 tháng 3.
Thời điểm xảy ra tai nạn vào khoảng 7 giờ 45 phút, tài xế Nguyễn Quang Vinh điều khiển xe ô tô.
Chở ông Lê Hòa Bình và một người khác đi theo hướng từ tp hcm về Tiền Giang.
Khi xe đang lưu thông trên địa phận huyện Bến Lức, tỉnh Long An thì bất ngờ nổ lốp sau.
Va vào giải phân cách bê tông ở làng khẩn cấp rồi lật ngang khiến cả ba người trên xe bị thương nặng.
Ông Lê Hòa Bình được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Long An trong tình trạng nguy kịch. Dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa.
Do bị thương quá nặng, khi đưa vào bệnh viện đã ngưng tim ngưng thở nên ông Lê Hòa Bình không qua khỏi.
Đến trưa cùng ngày, thi thể ông Lê Hòa Bình được đưa về tp Hcm để tổ chức tang lễ.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo các cơ quan liên quan của thành phố.
Phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Long An để điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Bên cạnh đó, Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đã có phân công xử lý những công việc.
Mà ông Lê Hòa Bình đang chỉ đạo để công việc không bị gián đoạn.
Ông Lê Hòa Bình sinh ngày 1 tháng 4 năm 1970 tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Ông từng có thời gian 3 năm làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 trước khi giữ chức vụ Giám đốc Sở Xây dựng Tp Hcm vào năm 2000.
Năm 2020, ông Lê Hòa Bình được bầu vào Ban Thường vụ Thành ủy, giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tới ngày 25 tháng 12 năm 2021, Ủy ban Nhân dân tp Hcm có quyết định phân công ông.
Làm Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Vừa ra quyết định gia hạn tạm giữ hình sự 5 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Năm đối tượng gồm Lê Văn Tám sinh năm 1964, ngụ ấp Dinh An, xã An Phú Tân, huyện Cầu Kè.
Quỳnh Thanh Tâm sinh năm 1996, ngụ ấp 7A, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp hcm.
Nguyễn Hoàng Khang sinh năm 1989, ngụ ấp Tân Hưng, xã Tân Thới, huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
Nguyễn Trung Lành sinh năm 1984, ngụ ấp Gò Tranh, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1982, ngụ ấp Rùm Sóc, xã Châu Điền, huyện Cầu Kè.
Trước đó ngày 25 tháng 3 năm 2022, Công an huyện Cầu Kè cùng nhiều lực lượng có liên quan.
Tiến hành kiểm tra nhà của Lê Văn Tám, phát hiện bắt quả tang 15 đối tượng trong độ tuổi từ 26 tuổi đến 58 tuổi.
Có hộ khẩu tại nhiều tỉnh như Tiền Giang, Vĩnh Long, Tp Hcm, Trà Vinh đang tham gia đánh bạc trái phép dưới hình thức tài xỉu.
Tại chiếu bạc và khu vực hiện trường phát hiện và thu giữ một chiếc chiếu, một bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Sáu điện thoại di động, 9 xe mô tô và hơn 400 triệu đồng.
Lê Văn Tám là đối tượng có nhiều tiền án, có tiếng trong giới cờ bạc, thường xuyên đứng ra tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc tại nhà riêng cho nhiều đối tượng trong và ngoài tỉnh đến đánh bạc.
Nơi tổ chức đánh bạc được bố trí kiên cố, lắp đặt nhiều lớp cửa sắt và phân công người canh gác.
Người phục vụ và tổ chức cầm cố tài sản cho các đối tượng đến tham gia đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Được biết, Lê Văn Tám và Nguyễn Trung Lành có tiền án về hành vi đánh bạc trước đó nhưng chưa chấp hành xong.
Hiện vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ.
Mở rộng điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy, chú tỉnh Lâm Đồng.
Chủ sở hữu công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất dịch vụ Đại Tài, tp Hcm về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 25 tháng 9 năm 2017, Duy là chủ sở hữu.
Trực tiếp chỉ đạo điều hành các hoạt động của công ty Đại Tài, đã chỉ đạo Vũ Trần Hương Thủy.
Trần Tuấn An là những người được Duy nhờ đứng tên.
Giám đốc của công ty, ký mở 5 tờ khai hải quan tại tri cục Hải quan Trơn Thành.
Cục Hải quan Bình Phước để nhập khẩu theo loại hình nhập nguyên liệu sản xuất hàng xuất khẩu.
Tổng số hơn 920 tấn hạt điều chưa bóc vỏ của công ty Katari Singapore trị giá trên 41,7 tỷ đồng.
Được miễn thuế nhập khẩu 5%, tương đương hơn 2,08 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau khi nhập khẩu, Duy không tổ chức sản xuất để xuất khẩu.
Chưa kê khai tờ khai hải quan để chuyển đổi loại hình nhập khẩu mà đem tiêu thụ nội địa toàn bộ.
Số lượng hạt điều trên. Hành vi này vi phạm quy định của Bộ Tài chính.
Làm thất thu 2,08 tỷ đồng tiền thuế nhập khẩu của nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy.